Trong ngày làm việc thứ ba của Hội nghị cấp cao ASEAN 37 và các hội nghị liên quan.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao ASEAN Hoa Kỳ lần thứ 8.
Theo hình thức trực tuyến với sự tham dự của lãnh đạo các nước ASEAN.
Và Cố vấn Hội đồng An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Robert O'Brien, đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ là đối tác chiến lược của ASEAN từ năm 2000.
Sự đóng góp xây dựng của Hoa Kỳ đã tăng cường lòng tin, đối thoại và hợp tác ở khu vực.
Nồng nhiệt từ Hà Nội. Sự đóng góp này luôn được hoan nghênh.
Chúng tôi đánh giá cao Hoa Kỳ là một trong đối tác tích cực thúc đẩy nhiều sáng kiến.
Hợp tác thiết thực nhằm hỗ trợ các nước ASEAN và khu vực Đông Nam Á nâng cao năng lực ứng phó với dịch bệnh.
Phát huy tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng, ASEAN mong muốn đẩy mạnh quan hệ hợp tác hiệu quả.
Và phối hợp chặt chẽ với cộng đồng quốc tế, các đối tác, trong đó có Hoa Kỳ.
Nhằm ứng phó kịp thời và hiệu quả với các thách thức nổi lên.
Trong đó có kiểm soát và từng bước đẩy lùi đại dịch Covid-19, giảm thiểu tác động tiêu cực của dịch bệnh.
Duy trì môi trường ổn định để các quốc gia tập trung thúc đẩy phục hồi và phát triển bền vững.
Hai bên thảo luận về tầm nhìn Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở.
Trong đó ASEAN là một trong những hạt nhân, nhấn mạnh đến tự do hàng hải, hàng không, thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển chung.
Hai bên cũng thảo luận về những nỗ lực chung về phòng chống đại dịch COVID-19.
Trong đó ASEAN đánh giá cao sự nỗ lực của Hoa Kỳ dành cho ASEAN thông qua sáng kiến tương lai y tế ASEAN Hoa Kỳ.
Mạng lưới chuyên gia y tế ASEAN Hoa Kỳ, hỗ trợ nâng cao năng lực y tế dự phòng, kiểm soát dịch bệnh ở khu vực.
Trong đó có mở văn phòng khu vực của Trung tâm Dự phòng và Kiểm soát Bệnh tật ở khu vực tại Việt Nam.
ASEAN đề nghị Hoa Kỳ chia sẻ những kết quả nghiên cứu, tạo điều kiện tiếp cận rộng rãi khi có vaccine phòng chống và điều trị COVID-19.
Hai bên cũng chia sẻ về kế hoạch hành động nhằm triển khai quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Hoa Kỳ giai đoạn hai nghìn.
Với các hành động cụ thể để đưa hợp tác đi vào thực chất và đúng tiến độ.